Qua điều tra, cơ quan công an đã xác định được 7 vụ án do Tuấn và Sơn gây ra, trong đó hai vụ án đã xác định được bị hại.
Đối với các vụ án còn lại, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên xin thông báo những ai bị cướp tài sản với các thủ đoạn tương tự như trên.
Nhanh chóng tới cơ quan công an trình báo để giải quyết theo quy định của pháp luật.